Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 2127 phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia.
Vịnh Xuân Đài đến năm 2030, đồng thời giao tỉnh Phú Yên chủ động bố trí nguồn vốn từ ngân sách địa phương.
Cho phát triển hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng đô thị và hạ tầng môi trường, lồng ghép đầu tư du lịch.
Với đầu tư các lĩnh vực khác, xúc tiến đầu tư phát triển khu du lịch.
Đây không chỉ là niềm vui đối với người dân tỉnh Phú Yên mà còn cho cả du khách trong và ngoài nước.
Khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài thuộc địa bàn thị xã Sông Cầu và huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Có diện tích vùng lõi tập trung phát triển du lịch quốc gia là 1.200 ha, chưa bao gồm diện tích mặt nước.
Theo quy hoạch, đến năm 2025, Vịnh Xuân Đài đón khoảng 850 lượt khách, đạt doanh thu hơn 400 tỷ đồng.
Trong đó khoảng 25 lượt khách quốc tế.
Đến năm 2030 đón 1,2 triệu lượt khách, doanh thu khoảng chín.
trăm linh tỷ đồng. Thị trường.
Khách quốc tế chú trọng khai thác, thu hút đến với Vịnh Xuân Đài sẽ là Tây Âu, Bắc Mỹ, Đông Âu, Đông Bắc Á và Đông Nam Á.
Khách du lịch nội địa tập trung vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, các đô thị phía Bắc, vùng duyên hải Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, nội tỉnh.
Hướng đến mở rộng ra các tỉnh vùng Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.